Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo kết luận của kỳ họp thứ 27.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng.
Và Bộ trưởng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng một số cán bộ, nguyên cán bộ.
Có liên quan đến những sai phạm trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Dự án mua bán 95% cổ phần của công ty AVG.
Một điểm đáng lưu ý của vụ việc này là trong tình hình thực tế hiện nay.
Khi việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng được đánh giá là còn nhiều hạn chế.
Thì theo báo cáo tại Hội nghị toàn quốc về phòng chống tham nhũng mới đây.
Việc kê biên thu giữ tài sản tham nhũng trong vụ AVG đã đạt hơn 8.500 tỷ đồng.
Đây có thể khẳng định là một bước chuyển biến tích cực rõ nét.
Được coi là điểm sáng trong công tác phòng chống tham nhũng của chúng ta.
Sau đây để có một cái nhìn toàn cảnh về quá trình chỉ đạo thanh kiểm tra.
Xem xét xử lý sai phạm của vụ việc này.
Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi.
Đầu năm 2016, Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone trực thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chính thức công bố việc mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Giá trị của thương vụ này sau này được xác định là gần 9.000 tỷ đồng.
Ngay lập tức, dư luận đã đặt ra không ít.
Câu hỏi đối với thương vụ này bởi những thông tin hai bên mua bán chính thức đưa ra còn quá dè dặt.
Trong khi giá trị của thương vụ quá lớn, thậm chí gấp 3 lần số vốn điều lệ của AVG.
Ngày 22 tháng 7 năm 2016, Văn phòng Trung ương Đảng đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thường trực Ban Bí thư.
về việc tiến hành thanh tra toàn diện nội dung trên.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 2016, Thủ tướng có ý kiến giao Thanh tra Chính phủ chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương.
Tiến hành thanh tra toàn diện dự án Mobile Phone, mua 95% cổ phần của AVG.
Nếu có dấu hiệu vi phạm thì chuyển cơ quan điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 9 năm 2016, Thanh tra Chính phủ công bố quyết định thanh tra toàn diện dự án trên.
Với thời hạn 50 ngày làm việc thực tế tại đơn vị kể từ ngày công bố quyết định.
Ngày 31 tháng 7 năm 2017, tại phiên họp thứ 12 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo tăng cường và khẩn trương kiểm tra, thanh tra.
Kiểm toán, tập trung vào các lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng, dư luận xã hội quan tâm.
Kết luận rõ đúng sai, xác định rõ nguyên nhân trách nhiệm.
Xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân có sai phạm.
Tại dự án Mobile Phone mua 95% cổ phần của AVG.
Ngày 8 tháng 3 năm 2018, Văn phòng Trung ương Đảng có công văn thông báo kết luận cuộc họp của Ban Bí thư.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để nghe Ban Cán sự Đảng Thanh tra Chính phủ.
Báo cáo kết quả thanh tra dự án nêu trên.
Ban Bí thư chỉ đạo các cơ quan có trách nhiệm khẩn trương xem xét, xử lý vụ việc.
Đảm bảo khách quan, chính xác theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Với tinh thần kiên quyết, chặt chẽ, làm rõ đến đâu xử lý đến đó.
Đúng người, đúng vi phạm, đúng pháp luật và thu hồi tài sản nhà nước bị thất thoát.
Sau chỉ đạo của Ban Bí thư, ngày 12 tháng 3, MobilePhone và AVG đã có cuộc làm việc đi đến thống nhất.
Hủy việc chuyển nhượng cổ phần, hoàn trả cho nhau những gì đã nhận theo thỏa thuận.
Chiều ngày 13 tháng 3 năm 2018, Bộ Thông tin và Truyền thông phát đi thông cáo cho biết.
Đã chấp thuận chủ trương cho phép MobilePhone đàm phán chấm dứt hợp đồng mua 95% cổ phần AVG.
Ngày 14 tháng 3 năm 2018, Thanh tra Chính phủ công bố kết luận thanh tra thương vụ Mobile Phone mua cổ phần của AVG.
Trong đó chỉ ra nhiều sai phạm đặc biệt nghiêm trọng và đề nghị chuyển cơ quan công an khởi tố điều tra.
Đầu tháng 5 năm 2018, các cổ đông AVG đã hoàn tất việc trả lại Mobile Phone số tiền.
Mobifone đã mua 95% cổ phần AVG trước đó. Tổng giá trị hợp đồng chuyển nhượng này là gần 9.000 tỷ đồng.
Liên tiếp trong hai kỳ họp 26 và 27, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, kết luận và quyết định thi hành kỷ luật.
Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông và các cá nhân liên quan về các vi phạm khuyết điểm trong vụ việc này.
Như vậy có thể khẳng định, thành công trong xử lý vụ việc Mobile Phone mua cổ phần của AVG là một thắng lợi kép trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đối với vụ việc này, không chỉ toàn bộ số tài sản thất thoát được thu hồi trở lại, mà các cá nhân, tổ chức có liên quan đều đã và sẽ tiếp tục nhận những hình thức xử lý nghiêm khắc của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Vụ việc này một lần nữa khẳng định sự chỉ đạo kiên trì, kiên quyết, xem xét sự việc rốt ráo, đến nơi đến chốn của Đảng, Nhà nước ta, thể hiện tính nghiêm minh của Đảng.
Đúng tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 là tất cả những sai phạm của cán bộ đảng viên, dù ở cấp nào, cấp cao hay cấp thấp, đều phải.
Xem xét một cách nghiêm minh khách quan, trung thực, không có vùng cấm, không có trường hợp ngoại lệ, dù đã nghỉ hưu, không có chuyện hạ cánh an toàn.
Bên cạnh đó, cũng ghi nhận vai trò quan trọng trong việc phát hiện, phản ánh những dấu hiệu sai phạm tham nhũng với nhiều tuyến bài trọng tâm trọng điểm của các cơ quan báo chí và truyền thông đối với mọi diễn biến của các vụ việc tham nhũng sai phạm.